Đó cũng là mảnh đất ẩn chứa nhiều điều thú vị để hấp dẫn những bước chân du khách ưa chinh phục và khám phá.
Và trong chương trình Sắc màu dân tộc ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi về với Tây Nguyên Đại Ngàn.
Để hiểu hơn về cuộc sống, nguồn cội của đồng bào Mơ Nông, một trong những tộc người xuất hiện sớm nhất ở vùng đất Tây Nguyên.
Cũng như vẫn còn bảo lưu được nhiều nét văn hóa đặc trưng của dân tộc.
Tới nay, nói đến văn hóa Tây Nguyên là nói đến sự gắn kết chặt chẽ giữa buôn, làng, luật tục, phong tục và lễ hội trong không gian giữa rừng đại ngàn. Vậy nên, dù là người chưa từng đặt chân tới mảnh đất đầy nắng.
Và gió này, nhưng Tây Nguyên vẫn hiện lên với những đàn voi dũng mãnh, tiếng cồng chiêng rộn ràng, mái nhà rông cao vút lên trời xanh và những ngọn thác trắng lưng trời. Tất cả đã tạo nên một nền văn hóa độc đáo, riêng biệt.
Đến với Tây Nguyên trong những ngày đầu xuân, chúng tôi đã ghé thăm huyện Lắk thuộc tỉnh Đắk Lắk.
Một trong những địa bàn có đông đúc người Mơ Nông sinh sống.
Cùng với người Ba Na, Ê Đê, người Mơ Nông là một trong những tộc người cư trú lâu đời nhất trên mảnh đất Tây Nguyên.
Là sắc tộc sử dụng ngôn ngữ thuộc nhóm Môn Khmer.
Ở Tây Nguyên, voi là hiện thân của sức mạnh, sự giàu có của gia đình, buôn làng.
Và trong các dân tộc ở Tây Nguyên, người Mơ Nông nổi tiếng có nghề săn bắt, thuần dưỡng voi rừng.
Vậy nên trong chuyến hành trình tìm hiểu về văn hóa Mơ Nông.
Người đầu tiên chúng tôi gặp gỡ là anh Đàng Năng Long, một trong những người có nhiều voi nhất Việt Nam.
Sinh ra và lớn lên trong gia đình có truyền thống săn bắt và thuần dưỡng voi.
Nên ngay từ khi còn trẻ, anh đã được phong là Gru, dũng sĩ săn voi.
Bởi chỉ có những người săn được trên 12 con voi mới có danh hiệu này.
Hơn 30 năm nối nghiệp cha, hiện nay đàn voi của anh Long có 7 con.
Nhưng cũng có thời điểm gia đình anh nuôi đến 12 con tất cả.
Với người Mơ Nông, voi không chỉ là một tài sản lớn của gia đình.
Mà còn được coi như thành viên trong cộng đồng.
Bởi vậy, mọi việc diễn ra xung quanh đời sống của voi đều tuân theo tục lệ truyền thống của người Mơ Nông.
tại sao người mưa nông lại có thể làm được những việc đáng chú ý của người mưa nông
Đồng bào Mơ Nông đã biết bắt voi từ hoang dã.
Là voi rừng để về để thuần dưỡng, để làm voi nhà.
Thực ra một cái cuộc mà săn bắt voi nó là một cái cách dùng voi nhà để đuổi các cái đàn voi trong tự nhiên.
Và bắt những con voi non mang về.
Trong cái văn hóa mà thuần dưỡng voi Tây Nguyên nó có một cái rất là nhân văn.
Thì con voi khi nó.
Được bắt và được mang từ rừng về.
Mà khi người ta nhập làng, trong quá trình mà dạy dỗ nó nghe được các cái hiệu lệnh của những người mà thuần dưỡng voi.
Thì người ta làm lễ nhập làng và bắt đầu người ta nhập thân cho con voi vào gia đình đó.
Mà theo thứ tự trong gia đình, ví dụ voi bắt trước, trong khi các con sinh ra đời thì gọi là anh chị.
Mà nếu mà trong gia đình đã có con cái và voi bắt sau về gọi là em.
Và voi cũng có một cái tên, được đặt một cái tên.
Và trong suốt một cái khoảng đời voi sống với con người.
Trong các cái chuyện buồn vui gia đình thì voi cũng được chia sẻ những cái niềm vui lẫn vật chất và tinh thần.
Và khi voi mà về với cái thế giới bên kia.
Thì người ta cũng chia cho voi một phần tài sản.
Và cũng xây mồ mả và chôn cất.
Và cũng có cái lễ bỏ mã giống như con người.
Thì cái đấy tôi cho rằng là đó là một cái văn hóa sâu sắc trong.
Và có tính nhân văn cao nhất trong cái văn hóa săn bắt và thuần dưỡng voi của người Mnông.
Trong quan niệm của người Mơ Nông, voi còn là biểu trưng của sự hiền hòa.
Vậy nên dù người săn voi phải can đảm, bản lĩnh.
Nhưng lúc thuần dưỡng, nuôi loài vật này cũng phải có phẩm chất đạo đức chuẩn mực, rộng lượng, vị tha.
Muốn thuần dưỡng được voi, ngoài những cái kỹ năng thuộc về sức mạnh.
Thì chúng ta phải có một cái lòng nhân ái.
Làm sao chúng ta làm cho loài voi được cảm nhận cái sự xuất hiện của con người đối với con voi.
Đều mang lại cho đôi bên có một sự hài hòa và gắn kết nhau về sức mạnh cộng đồng.
Con voi nó là một loài vật thông minh.
Thì từ cái việc mà khi những con voi mà đã được thuần dưỡng mà voi không trở chứng.
Thì con người thì không được dùng vũ lực mà mọi cái là phải dùng bằng tình cảm.
Có thể nói, voi là niềm tự hào lớn của đồng bào Mơ Nông nói riêng và người Tây Nguyên nói chung.
Bởi nó như một biểu tượng độc đáo, thể hiện sức mạnh, sự can đảm, phóng khoáng của con người nơi núi rừng đại ngàn.
Và voi còn hiện diện trong mọi sinh hoạt đời sống.
Voi cùng bà con đi nương rẫy, voi chở lúa gạo, kéo gỗ.
Đặc biệt hiện nay đối với khách du lịch.
Thì không gì thú vị hơn là được cưỡi voi đi thăm buôn làng, ngắm cảnh núi non hùng vĩ.
Tuy nhiên những năm gần đây, trong xu thế phát triển, đất rừng bị thu hẹp.
Số voi ngày càng ít đi và đứng trước nguy cơ cần bảo tồn.
Thì với những người yêu voi, một tình yêu ruột thịt như anh Đàng Năng Long cũng còn biết bao trăn trở.
thì mấy người vô cùng biến tâm đến với ông ma nhớ đây là tiền của chúng tôi tăng bởi trọng đông à

Để cho loài voi nghỉ ngơi cũng như ăn những cái thức ăn đấy để bù đắp một cái lượng dinh dưỡng mà hàng ngày voi phải bỏ ra để giúp cho con người trong cái việc mà làm du lịch.
Tiếp tục khám phá những nét văn hóa của người Mơ Nông, và một trong những điểm đặc biệt cần phải nhắc tới đó chính là nhà dài, nơi cư dân bản địa sinh sống.
Người Mơ Nông nói riêng và cư dân Tây Nguyên nói chung có truyền thống dựng nhà theo hướng Bắc Nam để đón gió và tránh nắng nóng.
Tùy theo vùng và từng nhóm địa phương, họ có thể xây nhà trệt hoặc nhà sàn.
Có thể nói, đó là một công trình sáng tạo văn hóa vật chất ấn tượng nhất của tộc người này.
Bởi trong xã hội Mơ Nông cổ truyền, nhà dài là nơi cư trú của đại.
Gia đình mẫu hệ dưới mái nhà dài gồm những gia đình nhỏ của các con gái, cháu gái sinh thành từ một bà tổ.
Chúng tôi được anh Long dẫn đi thăm một căn nhà dài của người Mnông ở vùng Hồ Lắc, có kiểu kiến trúc nhà sàn cao giống người Ê Đê.
Đầu tiên bước lên ngôi nhà, đúng không? Nhà dài của người Mnông Lâm.
Cầu thang của họ là theo con số lẻ.
Chẳng hạn em thấy 1, 2, 3, 4, 5, nó con số 5 hoặc con số 3 hoặc là con số 7.
Vì họ chuộng theo con số lẻ.
Và trên cái cầu thang khi bước vào thì luôn luôn họ có cái hình nhũ hoa.
Hoa là cái ngực của người phụ nữ là để đặc trưng vấn đề văn hóa của họ là văn hóa mẫu hệ.
Cho nên là dù làm gì đi đâu cũng phải nhớ rằng là cái.
Mình lớn lên từ bầu sữa mẹ.
Thì đấy là một cái mà để ghi nhớ.
Cái hình ảnh của người mẹ.
Luôn luôn đi mang theo cả mình suốt trong quá trình.
Dù mình rời làng, mình đi lập nghiệp, mình đi đâu.
Hoặc mình trở về thì mình phải nhớ.
Đến hình ảnh người mẹ thì đặc trưng cái đấy.
Và người Mnông á.
Thì theo mẫu hệ.
Cho nên là mặt trăng á.
Là cái vị tinh tú mà lớn nhất trong vũ trụ.
Và đằng sau cái lớn của cái mẹ thiên nhiên đấy.
Bầu trời đấy thì là người mẹ sinh ra mình.
Đấy, thì người ta lúc đấy người.
Cái phát triển họ chưa có chữ viết.
Mà chỉ họ có những cái chữ gọi là.
Những cái khắc vào cây gỗ đá.
Biểu tượng gọi là tượng hình.
Đấy thì là em nhận thấy đấy.
Ở trên là mặt trăng.
Và ở dưới là cái ngực của phụ nữ.
Và khi họ chưa có chữ viết.
Thì họ có những cái gọi là tượng hình.
Để giáo dục con người.
Bên cái phía cầu thang đực là có con rùa.
Con rùa trong mình hiểu rằng.
Có tuổi thọ dài nhất thì người ta mong.
Trong cái sự sinh sôi đó là làm sao.
Cái dòng họ này nó được bền vững.
Mình tạm hiểu rằng là.
Sinh sôi và trường tồn.
Qua hình ảnh và trong đấy thì cái.
Người mẹ là lớn nhất trong vũ trụ.
Là mặt trăng thì người cha.
Thì cũng giống cái vai trò của người cha.
Ngôi sao trong cái tinh tú đấy thôi.
Đấy, thì là bên kia là nó có cái ngôi sao.
Đấy, là ngôi sao.
Ngôi sao tám cánh.
Có những cái hình ảnh này là.
Biểu tượng cho cái cuộc sống.
Sinh hoạt hàng ngày của người Mnông ạ?
Những cái hình ảnh này khi người ta.
Điêu khắc vào trong này á.
Cái phù điêu này nó nói lên là.
Cái hình ảnh của người mẹ.
Lúc công nghiệp chưa phát triển thì phải giã gạo nè.
Làm lúa phải mang gùi.
Để làm ra cái lương thực.
Để nuôi lớn bầy con.
Thì mình mới hiểu được là cái vất vả của người mẹ.
Để đấy nó làm cho con người.
Người ta cảm nhận hơn cái tình yêu đối với.
Người mẹ của mình.
Mới chỉ là một cái cầu thang thôi nhưng mà đã có.
Rất là nhiều những cái ý nghĩa và rất là đặc trưng.
Của người Mơ Nông rồi đúng không ạ?
Mời em lên trên nhà.
Mời em vào và thăm một cái nhà.
Của người Mnông Lâm.
Bài trí bên trong của cái nhà dài.
Của người Mnông Lâm.
Thì nó gồm có cái pan.
Cái Pan là được hiểu theo tiếng Kinh.
Là một cái ghế dài.
Và cái ghế dài này thì để người ta ngồi.
Ngồi để khi mà có cái đại lễ.
Thì người ta ngồi một hàng dọc như thế này.
Để ta đánh cồng chiêng.
Và trong cái bộ chiêng mà Nông Lâm thì gồm có 10 cái.
Cả chiêng và cả trống nữa.
Là thành 11.
Thì là có 10 nghệ nhân đánh cồng đánh chiêng.
Mà một nghệ nhân đánh trống.
Hình như là cách đánh chiêng của người Mơ Nông.
Với lại là người Ê Đê cũng khác nhau đúng không ạ?
Đúng là khác khác nhau.
Chiêng của Ê Đê thì cái cách đánh.
Thì nó vang và còn nhanh hơn.
À, đấy. Và người ta sử dụng dùi.
Đây đa số là người.
Người Mnông.
Đánh chiêng thì tác động để tạo âm thì là bằng tay.
Còn người Ê Đê thì tạo ra.
Bằng những cái vật khác, chẳng hạn như cái.
Cái dùi bằng gỗ có bọc.
Sáp ong hoặc là cái dùi trơn.
Cho nên từ cái đấy thì cái cồng chiêng.
Của Ê Đê thì nó tạo ra một cái âm vang hơn.
Những đêm kể chuyện thì người già.
Vẫn bên bếp.
Thì vẫn nói cho các cái thế hệ trẻ lớn lên.
Biết rằng thế nào là cái phép.
Lịch sự để lên.
Một cái nhà dài và biết cái vị trí.
Mình ngồi ở đâu.
Chẳng hạn như cô gái 16 tuổi thì được bố mẹ cho.
Ở cái gian của phòng khách.
Nó có cái gian đầu nhỏ này.
Và cái cửa thì nó lại không có cái song.
Để cho cô gái và bạn tình.
Có dịp gặp gỡ nhau.
Qua cái ô cửa đó.
Và một trong những nét đặc biệt nữa.
Của kiến trúc nhà dài.
Người Mnông khác với các tộc người khác.
Đó là kết cấu của hệ thống.
Kèo cột của căn nhà.
Xà ngang xà dọc là.
Nó gối lên nhau.
Chứ không có phải đục mộng én.
Hoặc là mộng thắt giống như.
Cái kiến trúc nhà gỗ của một số dân tộc khác.
Cho nên khi mà người ta.
Di chuyển nhà cửa.
Hoặc do một cái điều kiện gì đấy.
Mà người ta chuyển làn đi.
Thì các cái cây gỗ thì được tháo rời ra.
Và nó được lắp lại với nhau.
Nó một cái thuận tiện về cái việc.
Khi người ta dời làng.
Với những ngôi nhà dài như thế này.
Nhiều thế hệ gia đình người Mơ Nông.

Cùng chung sống.
Tuy nhiên, xã hội cổ truyền Tây Nguyên.
Đang biến đổi hết sức nhanh chóng.
Dẫn đến điều kiện ăn ở.
Cư trú của đồng bào cũng thay đổi theo.
Và kiến trúc là một trong những yếu tố.
Văn hóa truyền thống.
Có sự thay đổi rõ rệt nhất.
Bởi để tìm được những ngôi nhà.
Còn giữ nguyên kết cấu.
Bài trí theo cách truyền thống.
Là rất ít.
Một trong những điều đặc biệt.
Mà không có sự xâm lấn văn hóa nào.
Làm thay đổi được.
Đó là bếp lửa.
Vật linh thiêng.
Trái tim của ngôi nhà.
Bên bếp lửa bập bùng.
Các thế hệ người Mơ Nông.
Lại chìm vào những câu chuyện sử thi.
Họ nói với nhau về truyền thống.
Về dân tộc mình.
Chúng tôi may mắn.
Được cùng tham gia.
Và nghe kể chuyện sử thi.
Từ một gia đình người Mơ Nông.
Bếp lửa như sợi dây kết nối.
Những con.
Người lại với nhau.
Cũng như các dân tộc anh em khác.
Đồng bào Mơ Nông đã sáng tạo ra.
Một kho tàng văn học quý giá.
Với nhiều thể loại.
Như chuyện thần thoại, cổ tích, sử thi.
Tục ngữ, dân ca.
Trong đó đặc sắc.
Lôi cuốn nhất là kể chuyện sử thi.
Vừa rồi là chú Y Phưn.
Họ Ôn là có kể về cái sự tích Hồ Lắk.
Sau những ngày lao động.
Người đồng bào Tây Nguyên có.
Ngồi quanh một cái bếp lửa uống rượu cần.
Rồi trong cái việc.
Ngoài cái việc kể chuyện đấy.
Thì người ta nói đến những cái nề nếp.
Và những cái hình thành phát triển.
Giống như qua cái câu chuyện đấy.
Thì nó vừa là giáo dục các con.
Câu chuyện sử thi nó có ý nghĩa rất là quan trọng.
Đối với đồng bào người Mơ Nông.
Không chỉ là giáo dục cho các thế hệ trẻ.
Mà còn giúp người Mơ Nông nhớ về cái nguồn cội của mình.
Đúng không ạ anh?
Vì các cái dân tộc mà ở Tây Nguyên.
Thì họ không có văn tự.
Cho những cái câu chuyện.
Trong đời sống hoạt động.
Hoặc những cái câu chuyện xưa dân gian.
Về nguồn gốc con người thì nó được truyền khẩu.
Từ đời này qua đời khác.
Cho nên cái câu chuyện nó được lưu truyền.
Từ đời trước qua đời sau.
Thì do cái người kể.
Cho nên từ đấy người ta muốn bảo tồn được.
Cái câu chuyện đấy mà nó không bị mai một.
Thì bằng cách là hàng đêm.
Người ta ngồi bên bếp lửa.
Thì người già sẽ kể về sự tích của làng mình.
Rồi sự tích hình thành núi này.
Hoặc con sông kia.
Để cho lớp trẻ nhớ.
Và lớp trẻ sau thì hàng đêm nghe câu chuyện đấy.
Lại về kể lại cho những cái lớp kế cận nữa.
Thì nó cứ nối nối vào nhau.
Để bảo tồn một cái văn hóa.
Truyền khẩu của người Tây Nguyên.
Có thể thấy dân tộc Mơ Nông là một cái dân tộc khá là đông đúc.
Sinh sống rất là nhiều ở Tây Nguyên.
Thì chắc chắn là cái bộ sử thi.
Nó sẽ có khá là nhiều những cái câu chuyện khác nữa, đúng không ạ?
Nếu như theo làng của tôi.
Thì ở đây nó có những cái con núi.
Có những ngọn núi, con sông.
Những cái hồ.
Hoặc là những con vật.
Hoặc những cái cây trồng giống lúa gì đấy.
Của người đồng bào Tây Nguyên.
Thì nó gắn liền với đời sống con người.
Thì người ta cho rằng nó có khoảng 60 sử thi.
Về trong đời sống con người.
Và cái sử thi đấy.
Theo cái giọng kể.
Của người Mnông là gọi là tơn.
Hoặc là rừng.
Thì nó ngắn hoặc dài.
Thì do cái lối kể chuyện nữa.
Cái gốc tích của câu chuyện những đấy.
Nhưng cái lối kể người này nó ngắn dài.
Hoặc là nó do cái thời gian.
Kể thì người ta rút ngắn hoặc kéo dài nó ra.
Cho nên mỗi cái câu chuyện thì.
Có thể kể một tiếng cũng hết một câu chuyện đấy.
Có khi mà một câu chuyện đấy.
Nhưng mà kể cái người kể có cái giọng đọc.
Ngân nga hoặc.
Hư cấu vào thế nào cho nó phong phú.
Câu chuyện nó có thể nó dài lên.
Có khi cả hàng đêm một câu chuyện đấy.
Sử thi của người Mơ Nông.
Chính là bức họa tổng thể.
Phản ánh những nét cơ bản.
Trong đời sống xã hội.
Thể hiện khát vọng, ước mơ.
Về một cuộc sống ấm no.
Đây cũng là con đường ngắn nhất.
Để cho sử thi Mơ Nông nói riêng.
Và sử thi Tây Nguyên.
Được lưu truyền.
Đêm đến, bên bếp lửa hồng.
Tôi được nghe cha ông tôi.
Kể về chuyện sử tích Hồ Lắc.
Con sông, thần rừng, thần núi.
Và qua câu chuyện ấy.
Gợi lên cho chúng tôi những tình cảm.
Sâu sắc với quê hương, xứ sở.
Và chúng tôi không bao giờ quên.
Văn hóa riêng biệt.
Chúng tôi sẽ nhớ mãi những câu chuyện đó.
Để về sau chúng tôi lại tiếp tục kể.
Cho các con cháu của chúng tôi.
Ngày xưa thì.
Các đồng bào.
Tây Nguyên của chúng tôi thì.
Thường ngồi uống rượu.
Ngồi quanh bếp lửa.
Để kể chuyện.
Khan để giáo dục con cái.
Hướng đến việc mà làm.
Ruộng, trồng lúa.
Bây giờ nhiều phương tiện thông tin đại chúng.
Thì các thế hệ sau này.
Cũng bị chi phối.
Trước cái văn hóa mà truyền khẩu.
Của cha ông chúng tôi để lại.
Chúng tôi sợ một ngày nào đó.
Mà nó bị những cái tác động của thời gian.
Bị mai một cho nên.
Gia đình chúng tôi.
Có thời gian rảnh rỗi thì ngồi bên bếp lửa.
Bên chế rượu.
Ôn lại cái chuyện ngày xưa.
Truyền thuyết và cái cổ tích.
Và qua đó để giáo dục cho con cháu. Yang saya naruh di
Làm sao nhớ đến nguồn gốc của mình.
Và cái văn hóa riêng của mình.
Với những nét văn hóa độc đáo như vậy.
Có thể nói.
Tây Nguyên luôn là mảnh đất đầy kỳ bí.
Và hấp dẫn.
Mà trong mỗi chúng ta.
Ai cũng nên ghé thăm một lần.
Đi qua vùng đất Tây Nguyên.
Với văn hóa Mơ Nông của những Gru.
Dũng sĩ săn voi.
Hay khám phá những ngôi nhà dài nhiều thế hệ sinh sống.
Rồi lại đắm chìm trong những câu chuyện sử thi.
Bên bếp lửa bập bùng.
Đó quả thật là những trải nghiệm vô cùng thú vị.
Người Mơ Nông vẫn còn rất nhiều những nét văn hóa độc đáo.
Sau đây xin mời quý vị và các bạn.
Hãy cùng đến với một ngôi làng gốm cổ.
khẩu.
Và gặp gỡ những nghệ nhân làm gốm.
Được xem là cuối cùng của người Mơ Nông.
Từ bao đời nay.
Nghề gốm đã xuất hiện.
Và trở thành một trong những nghề hưng thịnh.
Trên khắp mọi miền đất nước.
Với vùng đất Tây Nguyên.
Nghề gốm phát triển muộn hơn rất nhiều.
Sản phẩm tạo ra.
Cũng làm hoàn toàn thủ công.
Nhưng đã có thời.
Gốm của người Mơ Nông.
Được cung cấp cho rất nhiều đồng bào.
Các dân tộc.
Nơi đây sử dụng.
Đến Dơn Bắc.
Xã Giang Tao.
Huyện Lắc thuộc tỉnh Đắk Lắc.
Buôn làng người Mơ Nông duy nhất.
Ở Tây Nguyên vẫn còn giữ nghề làm gốm cổ.
Xưa kia, xã Yang Tao.
Cả 11 buôn đều làm gốm.
Nhưng đến nay.
Chỉ có ba gia đình duy trì.
Trong đó có nghệ nhân Hơ Lư Muông.
Có lẽ tình yêu.
Với nghề gốm mộc mạc.
Được truyền từ người mẹ.
Đã giúp bà.
Giữ nghề trong suốt những năm tháng.
Thăng trầm qua.
Cái nghề này.
Là được truyền lại từ người mẹ.
Lúc tôi khoảng 15-16 tuổi.
Thì tôi bắt đầu thấy mẹ tôi.
Gùi đất về để làm cái này.
Và rất là vất vả.
Cho nên xuất phát từ tình thương.
Đối với mẹ.
Thì tôi mới giúp cho mẹ tôi.
Làm sản phẩm.
Và từ đấy dần dần cũng yêu nghề gốm.
Của quê hương.
Cũng giống như các vùng miền khác.
Quy trình làm gốm thường trải qua năm.
Khâu chính.
Là làm đất, tạo hình sản phẩm.
Trang trí hoa văn, tráng men.
Và nung đốt.
Với nghệ nhân Hơ Lư Muông.
Để sản phẩm có độ bền đẹp.
Bà cùng những người dân.
Phải đi lấy đất xét.
Ở dưới chân núi Chư Răng Sin.
Cách buôn khoảng 6 km.
Điều thú vị là cách làm gốm.
Của người Mơ Nông.
Không cần dùng bàn xoay.
Mà nặn bằng tay.
Và di chuyển xung quanh.
Để tạo dáng cho sản phẩm.
Vậy nên chỉ những người khéo léo.
Kiên trì mới có thể làm được.
Gốm sau khi nặn xong.
Sẽ được mang đi phơi khô.
Và một điều khác biệt nữa.
Của gốm Mơ Nông.
So với các vùng miền khác.
Đó là sản phẩm được nung lộ thiên.
chỉ trong vòng ba mươi phút
Củi trên cùng cháy gần hết.
Người ta bắt đầu lấy ra.
Và tạo màu đen bóng cho sản phẩm.
Bằng cách ủ với vỏ chấu.
Hoặc mùn cưa.
Vì nét độc đáo này.
Mà sản phẩm gốm của những nghệ nhân.
Ở Buôn Dơn Bắc rất khác biệt.
Quá trình nung gốm khác với các loại gốm khác.
Là nếu cho độ lửa lớn.
Nó sẽ cháy.
Sẽ tạo ra màu đỏ của gạch.
Riêng người Mơ Nông chúng tôi.
Thì đốt bằng rơm, bằng củi.
Đốt nhẹ, từ từ.
Làm sao cho nó tạo thành màu đen.
Nếu những sản phẩm gốm trước đây.
Chỉ đơn thuần là các vật dụng.
Phục vụ nhu cầu sinh hoạt hàng ngày.
Như chén bát, nồi, ché.
Dụng cụ đổ xôi.
Với họa tiết đơn giản.
Thì ngày nay nhằm phục vụ nhu cầu.
Thị hiếu đa dạng của khách hàng.
Bà Hơ Lưu Muông còn sáng tạo.
Chế tác ra sản phẩm hình con thú.
Thân thuộc với cuộc sống của người Tây Nguyên.
Như voi, trâu, lợn, bò.
Nhưng có lẽ sự sáng tạo.
Và cố gắng đó.
Của chị Hơ Muông.
Cũng là chưa đủ.
Trước nguy cơ gốm Mơ Nông.
Ngày càng thu hẹp và biến mất.
Điều cần thiết lúc này.
Chính là sự quan tâm, hỗ trợ.
Và tìm đầu ra cho gốm Mơ Nông.
Của các cơ quan chức năng.
Để những nghệ nhân gốm.
Cả đời tâm huyết như chị Hư Lư Muông.
Được tiếp tục sản xuất ra các sản phẩm.
Mang hồn người Mơ Nông.
Và cũng là để thế hệ trẻ.
Dần quan tâm hơn tới nghề truyền thống này.
Của cha ông.
Sẽ thật là thiếu sót.
Nếu trong hành trình tìm về với văn hóa.
Của người Mơ Nông ở Tây Nguyên.
Lại thiếu đi những món ăn dân dã độc đáo.
Mang hương vị rất riêng của đồng bào nơi đây.
Vậy nên, hãy cùng với chúng tôi.
Đến với một vài món ăn đặc trưng.
Của núi rừng Tây Nguyên đại ngàn.
Người Mơ Nông thường sinh sống trên những sườn đồi.
Bìa rừng gần những con suối.
Con khe nhỏ.
Cuộc sống chủ yếu dựa vào thiên nhiên.
Chính từ sự trở che của thiên nhiên đó.
Người Mơ Nông đã tồn tại.
Cùng những món ăn, thức uống.
Do họ tự sáng tạo ra.
Để rồi từ đó.
Văn hóa ẩm thực Mơ Nông.
Đã được khẳng định.
Một trong những món ăn dân dã đó.
Chính là canh cà đắng.
Được nấu từ một loại cà dại.
Hiện nay đã được bà con trồng trong vườn nhà.
Và ra quả quanh năm.
Cà sau khi bổ chữ thập.
Thì được ngâm ngay vào nước muối.
để nó được nấu
Tránh thâm.
Để nấu bát canh cà.
Theo đúng cách người Mơ Nông.
Thì cà phải cho vào luộc nhừ.
Rồi vớt ra lột vỏ.
Và cho vào cối giã.
Sau đó người ta dùng chính nước luộc cà.
Để nấu canh.
Đồng thời đó cũng chính là cách giữ lại.
Phần nào vị đắng đặc trưng.
Của món ăn dân dã này.
Ngoài canh cà đắng.
Một trong những món ăn.
Cũng mang đặc trưng hương vị.
Của người Mơ Nông.
Đó chính là gà nướng.
Theo nơi khác.
Thì người ta dùng nước sôi.
Để làm gà, làm heo.
Nhưng riêng ở đây thì.
Làm gà làm heo.
Thì chủ yếu là hôi bằng lửa.
Để cho tạo nên cái thịt nó thơm.
Và nó săn thịt lại.
Và lúc mình ăn.
Thì cảm giác thịt nó ngọt hơn.
Gà sau khi thui cháy lông.
Và làm sạch.
Sẽ được mang đi.
Tẩm ướp gia vị trước khi nướng.
Với người Mơ Nông.
Gia vị là thứ rất quan trọng.
Bởi nó làm nên hương vị riêng.
Của món ăn.
Gia vị tẩm ướp gà.
Bao gồm sả, ớt, muối, nước mắm.
Và củ nén.
Hay còn gọi là hành tăm.
Một loại gia vị rất đặc trưng.
Nơi đây.
Ở đây thì.
Chủ yếu là dụng cụ nén.
Để thay hành tím.
Đó là củ nén và ớt.
Đa số là món nào cũng có.
Hai cái đặc trưng đó.
Như giảm muối ớt.
Rồi nấu canh cà đắng cũng có.
Rồi nấu măng cũng có.
Là củ nén và ớt sim.
Gà sau khi được ướp kỹ.
Sẽ cho lên bếp than nướng.
Tới khi có màu vàng ruộm là được.
Món gà nướng được xem là món ăn quý.
Để đãi khách.
Khi gia đình có việc quan trọng.
Và dùng trong lễ hội.
Quý vị và các bạn thân mến.
Món canh cà đắng dân dã.
Và món gà nướng thường dùng trong lễ hội.
Đã góp phần làm cho chuyến hành trình.
Tìm về với văn hóa của người Mơ Nông.
Thêm trọn vẹn và thú vị.
Chương trình Sắc màu dân tộc tuần này.
Cũng xin được tạm dừng tại đây.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng cho chương trình.
Quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
phòngvănhoa@nhandan.org.vn.
Hoặc qua số điện thoại.
02432 669508. Còn bây giờ.